Thưa quý vị, Công an tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất thủ tục đưa 86 công dân quốc tịch Việt Nam vượt biên sang Trung Quốc.
Về đoàn tụ với gia đình sau khi được lực lượng biên phòng Trung Quốc trao trả.
Tất cả 86 công dân này đều mang quốc tịch Việt Nam, gồm 9 công dân nữ.
Sang Trung Quốc làm thuê và không có giấy tờ hợp lệ, cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc nên đã bị bắt giữ.
Tại Lạng Sơn, Công an huyện Văn Lãng vừa đưa ra quyết định khởi tố đối với 9 đối tượng trú ở trong và ngoại tỉnh về hành vi đánh bạc và gá bạc.
Trước đó, công an huyện Văn Lãng bắt quả tăng 9 đối tượng về hành vi đánh bạc gá bạc dưới hình thức bầu cua ăn tiền.
Tại thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Qua điều tra, sới bạc trên do Phan Thúc Định cầm cái, đối tượng Trần Văn Hưng thừa nhận hành vi gá bạc.
Công an đã thu giữ số tiền hơn 21 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan.
Công an huyện Tuần Giáo tỉnh Điện Biên phối hợp với công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội bắt thành công đối tượng Giàng A Dình.
Trú tại huyện Tuần Giáo có lệnh truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ của Công an quận Tây Hồ vào tháng 4 năm 2022, Giàng A Dình thực hiện hành vi cướp tài sản là một điện thoại di động nhãn hiệu.
iPhone 6 Plus trị giá khoảng 13 triệu đồng của một người dân tại phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Sau đó bỏ trốn về bản Hua Sa A, xã Tỏa Tình, huyện Tuần Giáo cho đến thời điểm bị bắt giữ.
Thưa quý vị, hôm nay Chủ nhật ngày 20 tháng 11 là ngày Hiến chương Nhà giáo hay còn gọi là ngày Nhà giáo Việt Nam.
Cho phép chúng tôi, những người thực hiện chương trình, được gửi những lời chúc chân thành và nồng nhiệt nhất tới các thầy các cô.
Chúc các thầy cô thật nhiều sức khỏe và luôn luôn vững tay trèo trong sự nghiệp chồng người của mình.
Vâng ạ, quả thật ngày hôm nay thì sẽ là một ngày cuối tuần rất là ý nghĩa phải không chị Trang?
Tuy nhiên thì theo dự báo là.
Sương mù vẫn sẽ xuất hiện dày ở thủ đô Hà Nội và gia tăng tình trạng ô nhiễm không khí.
Vì vậy mà quý vị cũng phải nên hạn chế ra ngoài để tránh hít phải quá nhiều bụi bẩn.
Hoặc đặc biệt là trẻ em thì nên ở trong nhà và đóng kín cửa.
Nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 25 cho tới 26 độ C.
Trái lại với miền Bắc thì ở miền Nam đang trong cao điểm của mưa lớn.
Dự báo khu vực mưa to nhất chính là từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Mưa lớn liên tiếp thì mối nguy hiểm hàng đầu sẽ là sạt lở đất.
Và có thể gây ra hiện tượng ngập úng cục bộ.
Ngoài ra thì không chỉ mưa rông kéo dài mà chúng ta cần phải để ý.
Và đề phòng tới sấm sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vâng, và bảng nhiệt độ chi tiết tại một số tỉnh thành phố sẽ được chúng tôi.
Chuyển tới quý vị ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, trường Trung học cơ sở Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Lấy chủ động và sáng tạo trong công tác dạy và học là phương châm chủ đạo.
Hơn 20 năm hình thành và phát triển, các thế hệ thầy và trò trường Trung học cơ sở Mai Dịch.
Đã không ngừng đổi mới, nỗ lực, hoàn thành xuất sắc sứ mệnh chồng người.
Năm học vừa qua, dù có khó khăn vì đại dịch Covid-19.
Nhưng tập thể thầy và trò nhà trường vẫn ra sức thi đua, dạy tốt, học tốt.
Đạt được những thành tựu đáng tự hào.
Nhiều tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng.
Thầy cô không chỉ là người.
Mang đến những kiến thức bổ ích.
Mà còn là người truyền cảm hứng mạnh mẽ.
Tạo động lực đến trường cho học sinh.
Và những giáo viên đặc biệt mà chúng tôi nói đến trong phóng sự sau.
Có thể được xem là những đại sứ truyền cảm hứng tới nhiều học sinh.
Tôi là một đứa trẻ tự ti.
Căn bệnh động kinh di truyền từ gia đình ngoại.
Khiến tôi không thể bình thường như những đứa trẻ khác.
Mỗi lần lên cơn co giật trong lớp.
Là mỗi lần tôi làm cho bạn bè sợ hãi và kinh hoàng.
Và khoảng thời gian.
Tôi cô đơn và lạc lõng nhất.
Kỳ diệu thay.
Có một bàn tay đã nắm lấy tay tôi.
Biết tôi ngại giao tiếp.
Ít bạn bè.
Lại không tự tin về bản thân.
Cô thường dành những khoảng thời gian.
Được nghỉ ngơi của mình.
Để trò chuyện, chia sẻ với tôi.
Mọi điều về cuộc sống.
Người mà tôi nhắc đến là cô giáo chủ nhiệm của tôi.
Cô Lã Thị Thanh Hằng.
Cô là một giáo viên tận tụy với nghề.
Và nghiêm khắc với học sinh.
Nhưng ẩn sau vẻ ngoài nghiêm khắc ấy.
Tim, một tấm lòng bao dung.
Vị tha vô hạn.
Được biết mình là nhân vật chính.
Trong tác phẩm dự thi.
Của các em học sinh cũ.
Lớp 9A.
Đầu tiên là tôi cảm thấy rất là bất ngờ.
Tiếp theo là tôi cảm thấy rất là xúc động.
Trước cái tình cảm.
Mà các con dành cho mình.
Chào mừng các em đến với sổ tay.
Đây là cuốn sổ tay được ra đời.
Nhằm mục đích để các em cùng nhau.
Chia sẻ những khoảnh khắc đáng nhớ.

Đây là ý tưởng của cô giáo Trương Thị Hiền.
Để kết nối các học sinh với nhau.
Đặc biệt là những học sinh cần hòa nhập.
Giáo viên của thời đại công nghiệp 4.0.
Đòi hỏi người giáo viên vừa phải có tâm huyết.
Và người có sáng tạo.
Để hỗ trợ cho phụ huynh học sinh của mình.
Trong cái giai đoạn chuyển tiếp.
Và đổi mới này nên là mỗi giáo viên đều mang.
Trong mình những cái tâm huyết sáng tạo riêng.
Và bản thân tôi đã tạo ra cái ứng dụng.
Điện tử mang tên Sổ tay đến trường.
Hướng tới một đối tượng học sinh là các em học sinh.
Đặc biệt tôi muốn các em.
Dù đặc biệt đó nhưng không hề khác biệt.
Trong một lớp học hạnh phúc dưới một mái trường.
Hạnh phúc ạ.
Không chỉ là người tạo động lực giúp.
Học sinh hòa nhập, nhiều thầy cô.
Còn là người truyền cảm hứng giúp các em.
Có kết quả học tập tốt hơn.
Sự nhiệt tình.
Nhiệt huyết của cô đã truyền cảm hứng.
Vào con người vốn khô khan của tôi.
Những bài viết văn.
Sau đó đối với tôi không còn là quá khó.
Mà trôi qua thật dễ dàng.
Khi những lời giảng của cô vẫn còn.
Văng vẳng bên tai. Tôi cảm nhận được.
Tình cảm của các em được gửi gắm qua những câu thơ hay.
Rồi những lời văn chan chứa.
Những tình cảm ấm áp từ đó là.
Giúp chúng tôi là có thêm.
Không phải chỉ riêng tôi đâu mà từ đó giúp.
Tôi và rất nhiều các đồng nghiệp khác.
Có thêm động lực để.
Mà cố gắng và.
Có thêm nhiệt huyết để mà.
Xây dựng trường học hạnh phúc, từ đó.
Hoàn thành cái sứ mệnh cao cả trồng người.
Cho thế hệ tương lai.
Dù còn nhiều khó khăn trong công tác dạy và học.
Nhưng cũng từ những thực tế đang có.
Các thầy cô đã không ngừng sáng tạo.
Đổi mới lao động, tận tụy.
Trách nhiệm và tình yêu nghề nghiệp.
Đã góp phần lớn cho sự trưởng thành.
Của học sinh.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định.
Vừa kết thúc điều tra và.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố Huỳnh Tiến.
Và con là Huỳnh Tài cùng chú tại.
Thị xã Hoài Nhơn về.
Tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết luận điều tra.
Vào đầu năm 2019, Huỳnh Tài.
Bị các đối tượng xấu móc nối.
Tham gia tổ chức phản động chính phủ.
Quốc gia Việt Nam lâm thời. Thông qua mạng xã hội.
Huỳnh Tiến đã tham gia bỏ phiếu.
Bằng hình thức gửi email trưng cầu dân ý.
Bầu lãnh đạo của tổ chức phản động.
Lưu vong này và lôi kéo cha cùng tham gia.
Hai đối tượng đã có các hoạt động.
Như trình bày nội dung bản dự thảo.
Hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Của tổ chức phản động và lôi kéo.
Một số cá nhân tham gia. Tuy nhiên.
Lực lượng công an đã kịp thời phát hiện đấu tranh.
Làm rõ và ngăn chặn hành vi của các đối tượng.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Của hai em học sinh, một phụ huynh cùng.
Với hơn 20 đối tượng đã kéo đến.
Tìm phụ huynh kia để trả thù. Công an.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã nhanh chóng.
Điều tra, xác minh và đang tạm giữ hình sự.
Tám đối tượng có liên quan.
Trước đó tại nhà chị Đặng Thị Tuyết.
ngụ tại ấp Tân An, xã Tân Bình.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp tổ chức tiệc nhậu.
Lúc này một nhóm đối tượng đi xe mô tô.
Kéo đến nhà bà Tuyết dùng nón bảo hiểm.
Hung khí tự chế, chai bia.
Gây thương tích cho 5 người. Trong đó.
Người bị thương tích cao nhất là 18.
Qua điều tra, công an huyện Châu Thành.
Bắt khẩn cấp một đối tượng và 7 đối tượng.
Ra đầu thú. Được biết nguyên nhân vụ việc.
Xuất phát từ con của đối tượng Lê Tam Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Và con của chị Phạm Kim Thúy.
Là người bị hại cùng ngụ tại thành phố Sa Đéc.
Có mâu thuẫn cá nhân do không giải quyết.
Khéo léo nên Bình và nhóm đối tượng.
Kéo đến tìm chị Tuyết giải quyết.
Mâu thuẫn bằng bạo lực, công an huyện Châu Thành.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc và kêu gọi. Các đối tượng còn lại đã.
Các đối tượng còn lại ra đầu thú trước pháp luật.
Ngay sau lễ phát động.
Gia quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.

Tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo đơn vị.
Nghiệp vụ phối hợp với lực lượng công an xã.
Bắt giữ hai đối tượng về hành vi.
Trộm cắp tài sản.
ngày mười năm tháng mười một
Sau khi tiếp nhận tin báo của bà Bùi Thị Đào.
Trú tại huyện Hữu Lũng về việc.
Gia đình vừa bị mất trộm một chiếc xe.
Mô tô, lực lượng công an đã.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ xác minh triệu tập.
Hai đối tượng nghi vấn là Lý Văn Xuân.
Và Nông Văn Trình. Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng đã thừa nhận hành vi lợi dụng.
Sơ hở của người dân đỗ xe ven đường.
Dùng dụng cụ phá khóa để lấy trộm.
Chiếc xe máy trên. Ngoài ra chỉ trong.
Nửa đầu tháng 11 năm 2022.
Hai đối tượng này đã trộm hai.
Chiếc xe mô tô ở huyện Hữu Lũng và.
Bốn chiếc xe mô tô trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.